Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết, những tháng cuối năm 2000.
Mật độ bão trên khu vực Biển Đông có xu hướng cao hơn trung bình.
Dự báo từ nay đến cuối năm còn khoảng từ 3 đến 5 cơn bão và áp thấp nhiệt đới trên khu vực Biển Đông.
Trong đó có khoảng từ 2 đến 3 cơn bão ảnh hưởng trực tiếp đến đất liền nước ta.
Tập trung ở khu vực Trung Bộ và Nam Bộ.
Dự báo trong tháng 11 năm 2019, không khí lạnh từ phía Bắc sẽ hoạt động với cường độ mạnh dần.
Và tần suất xuất hiện nhiều hơn, tập trung vào nửa cuối tháng.
Cảnh báo gió mạnh trên khu vực Biển Đông do ảnh hưởng của gió mùa Đông Bắc.
Trong tháng có khả năng xuất hiện khoảng 2 đến 3 xoáy thuận nhiệt đới, áp thấp nhiệt đới hoặc bão.
Trên khu vực Biển Đông và có khả năng ảnh hưởng đến đất liền nước ta, tập trung ở khu vực Trung và Nam Trung Bộ.
Trên phạm vi toàn quốc tiếp tục đề phòng các hiện tượng thời tiết nguy hiểm và xảy ra trên phạm vi hẹp.
Như tố, lốc, mưa đá và gió giật mạnh trong cơn dông.